Tại thành phố Ninh Bình, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức sơ kết một năm thực hiện thông chi số 23 của tỉnh ủy và kế hoạch 36 của Ủy ban nhân dân tỉnh về tổ dân phố thôn xóm an toàn. Tham dự có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Sau một năm thực hiện thông chi 23 của Tỉnh ủy và kế hoạch số 36 của Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình, đến nay đã mang lại nhiều kết quả quan trọng trên các mặt bảo vệ an ninh, trật tự trên địa bàn.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, công việc cần làm trong thời gian tới của tỉnh Ninh Bình là các cấp ủy Đảng, chính quyền và các tổ chức đoàn thể cần tuyên truyền cho người dân hiểu rõ quyền và nghĩa vụ công dân trên lĩnh vực an ninh trật tự, đấu tranh có hiệu quả với những hành vi vi phạm pháp luật, làm tốt việc vận động nhân dân tham gia đấu tranh với những người vi phạm tệ nạn xã hội, tiếp tục kiện toàn tổ chức, bố trí lực lượng cán bộ chuyên trách xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh trật tự, bảo đảm tốt.
Nhà nước, chức năng tham mưu và thực hiện tốt các chủ trương phối hợp. Tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho tập thể lãnh đạo Công an tỉnh Ninh Bình, bằng khen của Bộ Công an cho 5 tập thể, 5 cá nhân và 13 trường hợp khác được Bộ Công an trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc. Đồng thời, nhiều điển hình tiên tiến được Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình tặng bằng khen.